Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện còn hàng loạt dự án giao thông bị chậm tiến độ, gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Và trong đó thì có những dự án đã gián đoạn đến gần 20 năm với nguyên nhân chủ yếu là do công tác giải phóng mặt bằng.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm trực tiếp quản lý thi công 75 dự án giao thông trọng điểm.
Trong đó có 43 dự án có tiến độ thi công chậm do vướng công tác giải phóng mặt bằng.
Đặc biệt, có 8 dự án trọng điểm ngưng thi công hơn 2 năm qua, gây bức xúc, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân địa phương và hiệu quả phát triển kinh tế của thành phố.
Đơn cử như dự án thi công tuyến đường vành đai 2, đoạn 3, quận Thủ Đức, dự án xây dựng nút giao thông Mỹ Thủy, quận 2.
Do đó cần sự phối hợp hiệu quả giữa địa phương và chủ đầu tư.
Tới đây từng dự án công trình giao thông phải đánh giá được tính hiệu quả, đối tượng thụ hưởng và thời gian hoàn tất trước khi được thông qua chủ trương đầu tư.